Chỉ còn khoảng 10 tháng nữa, tuần lễ cấp cao APEC sẽ diễn ra tại Đà Nẵng.
Đến thời điểm này, các đơn vị xây dựng đang đẩy nhanh tiến độ thi công các công trình trọng điểm.
Nhằm bảo đảm phục vụ tốt nhất cho sự kiện này.
Ngay sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, anh Trần Văn Sơn, đội trưởng đội xây dựng cùng hàng chục công nhân của đơn vị.
Nhanh chóng bắt tay vào thi công công trình cải tạo trung tâm hội trợ triển lãm thành phố Đà Nẵng.
Thành trung tâm báo chí phục vụ APEC.

Với tổng vốn đầu tư hơn 178 tỷ đồng, Trung tâm Báo chí APEC, nơi tác nghiệp của hàng ngàn nhà báo trong nước và quốc tế.
Đã hoàn thành phần tháo rỡ, đổ bê tông đôn nền phía trong nhà, bê tông đài phun nước, xây tường tầng 2.
Hiện đơn vị thi công đang tiếp tục huy động phương tiện, máy móc, nhân lực để đẩy nhanh tiến độ thi công, cố gắng hoàn thành trước ngày 30 tháng 6. Toàn bộ phần khối lượng.